Tiếng. Vậy Phan Thị Bích Hằng nói những gì? Tại sao lại được dân tình chú ý đến vậy? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây nhé. Vào tối ngày 3 tháng 10, trên Facebook cá nhân, Phan Thị Bích Hằng, người được cộng đồng mạng gọi là nhà ngoại cảm.
Đã bức xúc chia sẻ hình ảnh một số bài viết đưa thông tin sai sự thật kèm theo lời cảnh cáo.
Họ lại gắn tên tôi vào những điều nhảm nhí.
Hãy để cho Phi Nhung an yên về cõi lành, đừng tạo khẩu nghiệp nữa các bạn ạ.
Nam Mô U Minh Giáo Chủ Địa Tạng Vương Bồ Tát Đại Chứng Minh.
Theo đó, một số trang tin đã cố tình bịa đặt thông tin về Phan Thị Bích Hằng.
Với nội dung liên quan đến Phi Nhung.
Cụ thể, họ tự cho rằng bà Bích Hằng từng nói rõ lý do cố ca sĩ chưa thể về với Đức Phật.
Là do còn nặng gánh với chốn trần gian.
Tuy nhiên, trên thực tế, Phan Thị Bích Hằng chưa từng có bất cứ phát ngôn nào.
Về sự ra đi của cố ca sĩ Phi Nhung.
Vậy nên bà Hằng mong muốn những ai đang đưa tin sai sự thật.
Hãy dừng lại để Phi Nhung được an yên về với cõi vĩnh hằng.
Trước thông tin bà Bích Hằng chia sẻ, công chúng bày tỏ sự khó chịu.
Nhanh chóng để lại bình luận trách móc những người đã đưa tin sai sự thật.
Về nhà ngoại cảm.
Giả danh người khác đăng bậy, chúng không còn tính người nữa rồi, khốn nạn quá.
Thất đức thế thì cái giá trả theo luật nhân quả đắt lắm đấy.
Họ xem thường nghiệp báo nên khẩu nghiệp chuyện người.
Toàn dựng chuyện câu like, may mà có chị Bích Hằng đính chính.
Chết rồi cũng không được yên, hỏi tại sao người sống không đấu đá nhau cơ chứ?
Buồn cho người dân Việt Nam, buồn hơn là cái mạng xã hội này dễ gây ra bất hòa dân tộc.
Trước đó, nhà ngoại cảm Phan Thị Bích Hằng.
Cũng từng bị một số kênh YouTube đưa tin bịa đặt liên quan đến kết quả điều trị của Phi Nhung.
Nhận thấy rõ tính nghiêm trọng của sự việc, có thể gây tổn hại đến uy tín.
Danh dự và làm phiền hà đến ca sĩ, bà Bích Hằng lập tức đăng đàn đính chính.
Có thể thấy, do bà Bích Hằng là nổi tiếng, có sức ảnh hưởng lớn, được nhiều người quan tâm.
Nên một số thành phần xấu đã mượn tên tuổi, hình ảnh và giả mạo phát ngôn của bà.
Nhằm mục đích trục lợi cá nhân. Hành động này rất đáng lên án và tẩy chay quyết liệt.
Quay lại với những diễn biến mới nhất về chi phí và thủ tục để đưa thi hài Phi Nhung sang Mỹ.
Được biết, con gái ca sĩ Phi Nhung rất mong được đón thi hài mẹ sang Mỹ để an táng.
Vậy những chi phí và thủ tục này có đắt đỏ hay không?
Con gái Phi Nhung sẽ phải bỏ ra bao nhiêu tiền để có thể lo liệu và hoàn tất hậu sự cho mẹ?
Mời quý vị cùng theo dõi tiếp nhé.
Phút ngày 28 tháng 9, ca sĩ Phi Nhung ra đi, để lại sự tiếc thương vô hạn trong lòng người hâm mộ.
Tính đến thời điểm hiện tại, con gái ruột duy nhất của cố ca sĩ.
Đã chịu cảnh xa mẹ suốt 2 năm qua do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Những ngày qua, Wendy Phạm thất thần và suy sụp trong vòng tay của người thân.
Mỗi lần dự lễ cầu siêu cho mẹ.
Cô mong được nhận thi hài của mẹ về Mỹ an táng.
Nhưng xin cho mẹ con là mẹ của con lúc này thôi được không?
Mẹ con suốt một đời vất vả, lo cho con, lo cho các em.
Và mấy tháng nay mẹ con ở lại nước Việt Nam để cùng mọi người chống dịch.
Giờ mẹ con nằm xuống rồi, con không cần một anh hùng, con cần mẹ.
xin chào mẹ con
xin chào mẹ con
Xin giúp con, xin mọi người giúp con.
Mẹ con đã sống cho mọi người rồi, giờ cho con xin lại mẹ con.
Wendy Phạm cũng bày tỏ.
Việc đưa thi hài từ Việt Nam sang Mỹ sẽ phải trải qua rất nhiều thủ tục khác nhau.
Nhất là giữa thời điểm dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Theo thông tin trên trang điện tử Tổng lãnh sự quán Mỹ của thành phố Hồ Chí Minh.
Thì trong trường hợp quyết định chuyển thi hài người quốc tịch Mỹ về nước để chôn cất.
Chi phí cho việc ướp xác và vận chuyển bằng đường hàng không.
sẽ vào khoảng từ 12 đến 18 đô la Mỹ.
Tương đương 260 triệu đến 400 triệu đồng hoặc có thể nhiều hơn.
Tùy thuộc vào giá vé máy bay và dịch vụ của công ty mai táng.
Còn chi phí cho việc chôn cất, thiêu và chuyển tro cốt về Mỹ.
Cũng phải vào khoảng 3.500 đến 8.000 đô la Mỹ, tương đương khoảng 80 triệu đến 180 triệu đồng.
Tuy nhiên, để tiến hành việc này, trước hết cần phải hoàn thành hai thủ tục.
Là giấy báo tử và giấy chứng tử.
Trường hợp của ca sĩ Phi Nhung qua đời ở thời điểm này, thủ tục sẽ càng phức tạp hơn.
Vào sáng ngày 4 tháng 10, theo giờ Việt Nam.
Tracy Phương Trinh, bạn thân của ca sĩ Phi Nhung.
Chia sẻ những hình ảnh ngày cúng tuần đầu tiên cho nữ ca sĩ ở Mỹ.
Cô đi cùng với ba con trai đến chùa và nhận khăn tang từ dì Út, là dì ruột của Phi Nhung.
Ngoài Tracy Phương Trình, ca sĩ Thanh Thảo, Bằng Kiều, Justin Nguyễn cũng có mặt.
Không có từ nào có thể diễn tả được cảm xúc đau buồn đến nhói tim.
Khi mà chị Út đeo khăn tang trắng lên đầu cho chị.
Em của chị đã ra đi thật rồi.
Nhìn di ảnh của em trên bàn thờ mà nước mắt cứ rơi.
Cả tuần qua, chị đi đến đâu ai cũng nhắc và thương tiếc em.
Có những người chưa hề quen biết em mà họ cũng khóc mấy ngày liền khi nghe tin em mất.
Tracy Phương Trinh đau buồn chia sẻ.
Chứng kiến Phi Nhung trưởng thành và nổi tiếng từ khi còn là cô gái chất phác.
Tới lúc có cả triệu khán giả yêu mến và theo dõi tin buồn vì sự ra đi.
Tracy Phương Trinh bày tỏ tình yêu thương của khán giả mà Phi Nhung có được.
Là tài sản quý giá nhất, lớn hơn rất nhiều vật chất có thể mua được bằng tiền mặt.
An nghỉ em nhé, em có thể cười tươi được rồi đó, nữ ca sĩ bày tỏ.
Con gái Phi Nhung, Wendy Phạm, đứng cạnh bàn thờ của di ảnh mẹ.
Các nghệ sĩ tới lễ để chắp tay thành tâm khấn nguyện cho nữ ca sĩ.
Mâm cơm cúng được bày biện gọn gàng, tươm tất và đơn giản.
Tracy Phương Trinh cho biết, lễ cúng tuần đầu được tổ chức trong phạm vi gia đình.
Nên không thông báo rộng rãi ra ngoài.
Các nghệ sĩ hoặc là bạn của Phi Nhung muốn đến cúng những tuần sau.
Có thể liên lạc với cô để sắp xếp.
Trong lễ cúng, con gái Phi Nhung và người thân cùng với các thầy đọc kinh cầu siêu.
Để linh hồn của nữ ca sĩ siêu thoát.
Dù sống ở Mỹ, gia đình và người thân của Phi Nhung cố gắng làm đầy đủ.
Các nghi lễ quan trọng theo văn hóa truyền thống của người Việt.
Giúp cho vong linh nhận thức được mình đã mất và nhanh chóng siêu thoát.
Wendy cùng một người thân túc trực tại tỉnh xá Giác An.
Để sửa soạn cúng thất đầu cho ca sĩ Phi Nhung.
Dù chuẩn bị trước tinh thần, Wendy Phạm cũng không giấu được nỗi đau buồn.
Khi mà mẹ qua đời.
Họ gặp nhau lần cuối vào dịp Noel 2019, lúc Phi Nhung về Mỹ để thăm con.
Sau đó dịch Covid-19 bùng phát toàn cầu.
Do vậy, Wendy chỉ có nguyện vọng duy nhất là được nhìn thấy thi hài của mẹ lần cuối.
Ở Mỹ trước khi hỏa táng.
Dù chỉ có một mình ở Mỹ, Wendy không lẻ loi trước sự mất mát lớn này.
Nhiều đồng nghiệp, bạn bè của Phi Nhung, trong đó có Tracy Phương Trinh.
Luôn bên cạnh hỗ trợ lo hậu sự cho mẹ.
Thanh Thảo cho biết vẫn chưa thể tin ca sĩ Phi Nhung đã qua đời.
Chị chia buồn và mong Wendy Phạm giữ gìn sức khỏe.
Tại Việt Nam, lễ tưởng niệm ca sĩ Phi Nhung dự kiến diễn ra vào sáng ngày 4 tháng 10 năm 2021.
Tức 28 tháng 8 năm Tân Sửu theo âm lịch, tại tu viện Khánh An.
Đã bị hoãn do dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Đại diện gia đình cho biết chương trình sẽ được thực hiện vào thời gian thích hợp.
Và có thông báo sau.
Do vậy, những người thân của ca sĩ Phi Nhung mong mỏi thay vì gửi hoa đến viếng.
Bạn bè đồng nghiệp, người hâm mộ có thể gửi sữa cho các con của Phi Nhung.
Những ngày qua, nhiều bạn bè đồng nghiệp thân thiết của Phi Nhung.
Đều đã ghé đến nhà riêng để gửi tặng vòng hoa viếng, thắp nén hương đưa tiễn cố ca sĩ lần cuối.
Ngoài ra, không ít vòng hoa viếng được gửi từ phương xa bởi những người yêu mến Phi Nhung.
Đây đều là tấm lòng và sự yêu thương của mọi người dành cho giọng ca Bầu ơi đừng khóc.
Tuy nhiên, vì số vòng hoa đến viếng quá nhiều và trong nhà cũng không còn chỗ để nữa.
Và để tránh lãng phí, quản lý truyền thông của Phi Nhung đã chia sẻ mong muốn.
Theo ý nghĩ chủ quan của tôi thì vòng hoa đã rất nhiều rồi, nhà chị đang không đủ chỗ.
Thay vào đó, mình có thể quy đổi vòng hoa thành mua sữa gửi cho các con của chị Phi Nhung, chắc chị sẽ vui lắm.
Nguyện vọng này của ekip cố ca sĩ ngay lập tức được ủng hộ.
Nhiều người đã gửi sữa, gửi tiền để mua sữa cho các bé.
Đại diện phát ngôn của cố ca sĩ chia sẻ, anh chắc chắn điều này sẽ được Phi Nhung ủng hộ.
Vì hơn ai hết, Phi Nhung luôn mong muốn những điều tốt nhất, thiết thực nhất cho các con của mình.
Khán giả cũng bất ngờ với việc người thân quyết định chọn khoai lang để làm lễ cúng cho Phi Nhung.
Tuy nhiên, như người nhà chia sẻ những ngày còn nằm trên giường bệnh.
Phi Nhung nói với các bác sĩ chị thèm được ăn một củ khoai lang luộc.
Ước nguyện của chị giản đơn là thế mà vẫn chưa thực hiện được.
Đây cũng là lần đầu tiên con gái ruột của Phi Nhung Wendy Phạm có những chia sẻ về mẹ đầy xót xa.
Cô viết trên trang cá nhân.
Xin cho mẹ con là mẹ của con lúc này thôi được không?
Mẹ con suốt một đời vất vả lo cho con, lo cho các em và mấy tháng nay mẹ con ở lại nước Việt Nam để cùng mọi người chống dịch.
Giờ mẹ con nằm xuống rồi, con cần mẹ.
Mẹ con cũng hứa với con xong việc mẹ con sẽ về.
Xin mọi người giúp con.
Mẹ con đã sống cho mọi người rồi, giờ cho con xin lại mẹ của con.
Do tình hình dịch bệnh Covid-19, Wendy chưa được gặp mẹ gần 2 năm qua.
Những ngày mẹ chiến đấu với tử thần, cô không thể ở bên để động viên, chăm sóc.
Tháng 7 vừa qua, Phi Nhung có kế hoạch về Mỹ để thăm con gái, nhưng chuyến đi bị trì hoãn.
Giờ đây đã gần một tuần kể từ khi hai mẹ con cách biệt âm dương.
Wendy vẫn chưa được gặp mẹ lần cuối.
Lễ tưởng niệm cho nữ ca.
Sĩ vào ngày 4 tháng 10 được thông báo hoãn lại để đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh.
Không có ai trong showbiz lại có nhiều con như Phi Nhung.
Chị là mẹ của 24 người con, bao gồm một con ruột và 23 người con nuôi.
Chị mua thêm nhà cũng để mấy đứa con ở, chứ chị cần cái phòng, cái giường là đủ rồi.
Phi Nhung từng nói, ra bên ngoài thì mình cũng không bằng ai, nhiều người làm mẹ còn giỏi hơn mình.
Nên chị chỉ biết chăm lo cho các con của mình trong vòng tay, trong khả năng của mình.
Chị dạy Wendy như thế nào?
Thì dạy những đứa con khác cũng như vậy.
Quan điểm của Phi Nhung là tùy vào độ tuổi mà có cách dạy con cho hợp lý.
Đặc biệt, khi con bắt đầu lớn thì chị luôn dành thời gian tâm sự, an ủi, hỏi han như một người bạn để hiểu con hơn.
Một trong những điều quan trọng nhất mà Phi Nhung lưu tâm khi dạy các con là phải đi học.
Chị nói ngày trước chị không được học hành đến nơi đến chốn.
Nên bây giờ nhất định các con của chị phải được học hành tử tế.
Chị hiểu rõ nếu tự bươn chải mà thiếu nền tảng kiến thức thì sẽ gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Khi mà nhận Cường làm con nuôi, chị đã nói với Cường.
Mẹ nhận con về để nuôi con đi học chứ không phải để đi hát.
Thực tế, từ ngày về sống chung với mẹ nuôi, Hồ Văn Cường cũng không đi hát nhiều như bạn bè đồng lứa.
Đến nay, Cường đã là sinh viên đại học, điều mà không phải đứa trẻ khó khăn nào cũng có được.
Trong chuỗi ngày diễn ra thị phi về mối quan hệ của Hồ Văn Cường.
Có lúc Phi Nhung thấy hối hận, chị tâm sự, mình ăn học ít nên thật thà thẳng thắn.
Cứ nghĩ ai cũng như mình, đem con lên mạng chỉ nghĩ đơn giản là nhờ cộng đồng mạng dạy con cho tốt hơn.
Không nghĩ mọi chuyện lại phức tạp ngoài tưởng tượng như thế.
Chị hối hận về cách dạy con chưa tinh tế. Những ngày hai mẹ con giận nhau, chị là người làm hòa với Cường.
Những ngày trước khi bị bệnh, Phi Nhung thường xuyên chia sẻ hình ảnh cả nhà hòa thuận sau khi biến cố.
Chị cũng hào hứng khoe Hồ Văn Cường thay đổi tích cực hơn, vui vẻ hơn và đùa giỡn với mọi người trong nhà chứ không im lặng như trước.
Phi Nhung chia sẻ là chị hạnh phúc khi nhìn thấy các con lớn lên từng ngày.
Những đứa trẻ mồ côi mà chị cưu mang không chỉ có một mái nhà mà còn được đến trường, được thực hiện giấc mơ của mình.
Hạnh phúc đó khiến cho chị bỏ qua cả những cơ hội gây dựng một mái ấm cho chính mình.
Chị kể đã 12 năm qua chị không hẹn hò với người đàn ông nào vì chị muốn dành trọn vẹn tình thương cho các con.
Chị không muốn những đứa con của mình lại bị mẹ bỏ thêm một lần nữa.
Hơn nữa tìm được một người đàn ông nghĩ giống mình và chịu chăm sóc cho bằng đó đứa con đâu phải dễ, nên thôi vậy.
Nhiều con là thế, nhưng điều mà Phi Nhung sợ hãi chính là làm phiền các con.
Theo chị, nhiều người về già bán hết của cải về sống chung với con.
Đó là điều không nên. Mình phải có một số tiền riêng, con không cần phải chu cấp, mình có thể tự sống để không làm phiền con cái của mình.
Với chị, nuôi dạy con chính là việc cố gắng để trở thành bạn của con.
Đừng áp đặt quan điểm cá nhân vào các con mà hãy lắng nghe, thấu hiểu và hướng dẫn các con đi đúng con đường.
Mỗi người mẹ lại có một cách dạy con khác nhau.
Tuy nhiên, dù thế nào đi nữa.
Tình mẹ dành cho con vẫn bao.
La và xuất phát từ đáy lòng, mẹ vẫn sẽ luôn bao dung và yêu thương những đứa con của mình.
Vì thế, con cái hãy luôn ghi nhớ công dưỡng dục của cha mẹ.
Ca sĩ Phi Nhung đã trút hơi thở cuối cùng vào lúc 12 giờ 15 phút ngày 28 tháng 9 tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh sau một tháng điều trị Covid-19.
Phi Nhung sinh vào ngày 10 tháng 4 năm 1970 tại Pleiku, tỉnh Gia Lai, có cha là người Mỹ và mẹ là người Việt.
Hoàn cảnh gia đình khó khăn, Phi Nhung chỉ được học đến lớp 6 rồi chuyển sang làm nghề may mặc để kiếm sống.
Sau đó mẹ ruột Phi Nhung lấy chồng và có thêm 5 người con.
Năm 1982, mẹ của Phi Nhung qua đời khi cô mới 12 tuổi, mồ côi cả cha lẫn mẹ, Phi Nhung phải về ở với ông bà ngoại.
Cô phải làm lụng kiếm tiền chăm sóc năm đứa em cùng mẹ khác cha và mấy đứa cháu.
Lớn lên trong hoàn cảnh khó khăn, nhưng Phi Nhung đã có ước mơ trở thành ca sĩ.
Năm 1989, Phi Nhung qua Mỹ làm nhiều nghề và cô bén duyên với ca hát.
Lúc nhỏ, Phi Nhung đã thích nghe những bài cải lương và dân ca. Điều này đã thể hiện trong những nhạc phẩm cô hát sau này.
Từ năm 2002, Phi Nhung chính thức được phép trở về biểu diễn tại Việt Nam và trở thành ca sĩ độc quyền của Trung tâm Băng nhạc Rạng Đông vào năm 2005.
Ngoài ca hát, Phi Nhung còn tham gia nhiều lĩnh vực nghệ thuật khác, từng được tôn vinh tại giải Mai Vàng 2018 do báo Người Lao động tổ chức.
Ở hạng mục ca sĩ hát nhạc âm hưởng dân ca được yêu thích nhất.
Thưa quý vị, chúng ta không được lựa chọn sống bao lâu. Điều duy nhất chúng ta được chọn là sống như thế nào.
Và Phi Nhung đã làm được điều như vậy. Sống cho đi, không màng vì lợi danh.
Trả hết nợ đời ở chốn trần ai. Bây giờ có lẽ Phi Nhung đã trả hết nợ trần, vậy xin hẹn lại kiếp sau được sống.
Thay mặt ekip và những người thực hiện chương trình, xin được thắp nén hương lòng tiễn biệt nữ ca sĩ tài hoa Phi Nhung.